Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội dự kiến đặt tên và điều chỉnh độ dài một số đường phố trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo kế hoạch này, thì Hà Nội sẽ đặt tên cho 27 đường phố mới và điều chỉnh độ dài của ba phố.
Đường phố đề nghị đặt tên mới, trong đó có 10 đường phố mang tên địa danh và tên khác.
Bảy đường phố mang tên danh nhân.
Cụ thể, địa bàn quận Cầu Giấy sẽ có phố Hạ Yên Quyết, phố Nguyễn Thị Duệ.
Quận Đống Đa sẽ có phố Hồ Văn Trương, phố Nguyễn Hy Quang.
Quận Hà Đông dự kiến có phố Phú La, phố Hoàng Công, phố Hoàng Đôn Hòa.
Trên địa bàn quận Hoàng Mai, dự kiến đặt tên phố Nguyễn Phan Chánh.
Phố Bùi Quốc Khái, phố Đạm Phương, phố Nam Sơn, phố Văn Tân.
Với quận Long Biên, Hà Nội dự kiến đặt tên phố Phú Hữu, phố Hoàng Minh Đạo.
Phố Phạm Khắc Quảng, phố Nguyễn Thời Trung.
Quận Nam Từ Liêm dự kiến đặt tên đường Phú Mỹ.
Quận Thanh Xuân có một tuyến phố dự kiến đặt tên Hà Kế Tấn.
Bên cạnh việc đặt tên cho các tuyến phố của các quận nội thành.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cũng dự kiến đặt tên cho 9 tuyến đường mới.
Thuộc các huyện ngoại thành Hà Nội.